Nếu như số liệu tối qua khiến rất nhiều người giật mình khi có tới hơn 34.737 ca mắc mới.
Thì có lẽ người dân thủ đô mới thực sự cảm thấy lo lắng khi Hà Nội đang đứng đầu cả nước với gần 4.
Ca mắc mới. Tuy nhiên, địa phương chúng tôi đang muốn nhắc tới, đây có lẽ phải rất cẩn trọng.
Khi chỉ trong 24 giờ đã có 8 trên 66 ca tử vong do Covid-19. Mặc dù Thanh Hóa đứng thứ 15 trên.
Cả nước với 781 ca mắc mới. Thế nhưng đây là con số báo động rất cần Thanh Hóa cân nhắc và điều.
Chỉnh ngay lập tức. Trong 24 giờ qua, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 8 ca tử vong do Covid-19.
Cao nhất từ trước đến nay, nâng tổng số ca tử vong do Covid-19 tại tỉnh này lên đến 47 người.
Ngày 16 tháng 2, thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tính từ 16 h ngày 15 tháng 2 đến 16 h ngày 16 tháng 2, toàn tỉnh Thanh Hóa ghi nhận 781 ca mắc.
Mới, trong đó 280 ca phát hiện trong cộng đồng, 256 ca phát hiện qua sàng lọc y tế, 245 ca phát hiện.
Trong khu cách ly. Số ca mắc Covid-19 ghi nhận tại 19 trên 27 huyện, thị xã, thành phố, gồm huyện.
Hoàng Hóa 79 ca, thị xã Nghi Sơn 71 ca, thành phố Thanh Hóa 69 ca, thành phố Sầm Sơn 69.
Huyện Quảng Sương 59 ca, huyện Hà Trung 50 ca, huyện Thọ Xuân 48 ca, huyện Thiệu Hóa 45 ca, huyện Nông Cống 47.
Huyện Cẩm Thủy 39 ca, huyện Ngọc Lạc 37 ca, huyện Thạch Thành 34 ca, thị xã Bỉm Sơn 33.
Huyện Đông Sơn 32 ca, huyện Bá Thước 27 ca, huyện Yên Định 23 ca, huyện Vĩnh Lộc 21 ca, huyện Hậu Lộc.
2 ca và Quang Sơn 2 ca. Đáng chú ý, trong 24 giờ qua.
Thanh Hóa ghi nhận 8 ca tử vong do Covid-19, nâng tổng số ca tử vong do Covid-19 tại tỉnh này lên bốn.
Người. Các bệnh nhân tử vong phần lớn đều là những người có bệnh lý nền.
Do số ca mắc Covid-19 tăng cao dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2022, nên từ giữa tháng 1.
Tỉnh Thanh Hóa bắt đầu triển khai công tác cách ly điều trị F0 tại nhà. Con số này có lẽ nhiều.
Địa phương cũng cần lên ngay phương án để giảm ca tử vong xuống mức thấp nhất.
Tiếp đó, với lượng người mắc Covid-19 trung bình mỗi ngày từ 200 đến 300 ca, hiện 22 trên 25 phường xã ở thành phố Vinh đã ở mức dịch cấp độ 4. Thành phố.
Vinh đã siết chặt nhiều hoạt động tập trung nơi đông người. Vào chiều 16 tháng 2, thông tin từ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Vinh, Nghệ An cho biết, những ngày sau Tết Nguyên.
Đán 2022, lượng bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn thành phố tăng đột biến. Những ngày gần đây,
Trung bình mỗi ngày thành phố Vinh có từ 200 đến 300 bệnh nhân, trong đó có hàng trăm ca covid mười chín.
Trong cộng đồng. Đến nay theo phân loại vùng dịch, có phường Quán Bào cấp độ 3, phường Hà Huy Tập.
Và xã Nghi Kim cấp độ 2, 22 phường xã còn lại cấp độ 4, tương đương với vùng đỏ. Tại 22 xã phường vùng.
Đỏ này, theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An vào tháng 10 năm 2011 về thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín và các nhà hàng quán ăn chỉ bán mang về.
Dừng các hoạt động tại các cơ sở kinh doanh, các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như cắt tóc.
Gội đầu, làm đẹp, karaoke, quán bar, trò chơi điện tử. Dừng hoạt động bán hàng rong, vé số.
Không có địa điểm cố định, dừng các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng thờ tự.
Dừng các hoạt động văn hóa, văn nghệ, rạp chiếu phim, các hoạt động thể dục thể thao. Không đánh.
Bóng chuyền hơi và các môn thể thao khác tại tuyến đường nội thôn và nhà văn hóa thôn.
Sở Giao thông Vận tải Nghệ An cũng yêu cầu tạm dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô.
Bao gồm vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh, nội tỉnh đi đến các bến xe.
Phía đông thành phố Vinh, chợ Vinh, miền Trung, xe buýt, xe hợp đồng, xe du lịch, xe taxi, xe vận chuyển.
Học sinh, sinh viên trên địa bàn thành phố Vinh và trên các xã phường thị trấn của các huyện thị xã có.
Dịch được công bố cấp độ 4 từ ngày 16 tháng 2 cho đến khi có thông báo mới.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Vinh, đến nay đã có hơn 157.000 người dân.
Thành phố từ 18 tuổi trở lên đã tiêm vaccine mũi ba.
Đạt tỷ lệ gần 73%. Hiện thành phố Vinh có hơn 5.425 F0 đang điều trị.
Trong đó phần lớn là điều trị tại nhà, gần 4.600 người.
Bà Trần Thị Cẩm Tú, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Vinh cho biết, thành phố đánh giá cấp độ dịch hàng tuần.
Theo ba tiêu chí của Bộ Y tế về ca mắc mới tại cộng đồng, độ bao phủ vaccine và tiêu chí đảm bảo.
Khả năng chăm sóc người nhiễm Covid-19 tại cộng đồng. Bà Tú cho hay, dù thành phố Vinh đã đạt độ phủ.
Vaccine mũi ba gần 73%.
Song các hoạt động kinh doanh, buôn bán chỉ được bán mang về.
Vì những ngày gần đây, ở các phường xã này có ca mắc mới tăng nhanh.
Chúng tôi sẽ rà soát tình hình dịch theo diễn biến hàng ngày.
Hàng tuần để điều chỉnh cấp độ dịch, đảm bảo vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Còn tại Nghệ An, dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, hàng ngày số ca mắc mới.
Số ca trong cộng đồng đang rất cao, đến ngày 13 tháng 2, dịch vẫn chưa được khống chế.
Nghệ An trở thành một trong những tỉnh thành phố có số ca mắc mới cao nhất trong cả nước.
Đây là một phần của hệ quả của việc người dân và chính quyền một số địa phương tuân thủ và.
Triển khai thực hiện không nghiêm túc các quy định về công tác phòng chống dịch.
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Lượng người từ các tỉnh thành phố khác trở về quê Nghệ An đón Tết rất đông, trong số đó.
Cả những người về từ vùng đang có dịch diễn biến phức tạp, nhưng việc quản lý giám sát của địa.
Phương đối với nhóm đối tượng này còn lỏng lẻo, thậm chí là buông lỏng thả nổi. Mặt khác.
Vào thời điểm đó, dù dịch đang phức tạp nhưng nhiều người vẫn.
Tự do đi lại, nhất là đến các chợ, hàng quán, siêu thị, điểm tham quan, gặp gỡ tiếp xúc với.
Nhiều người, trong khi công tác phòng chống dịch tại nhiều điểm không đảm bảo, nhiều người không.
Tuân thủ nghiêm quy định 5K của Bộ Y tế, nhiều người vẫn rất chủ quan, cho rằng bản thân đã.
Tiêm đầy đủ các mũi vaccine phòng COVID-19 và số ca trở nặng trên địa bàn tỉnh không nhiều nên.
Không đáng lo ngại. Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh vẫn còn một số địa phương truyền thông.
Truyền tải thông tin liên quan đến dịch Covid-19 đến người dân chưa triệt để, chưa đúng hướng.
Dễ tạo tâm lý chủ quan cho người dân trong phòng chống dịch.
Trong những ngày gần đây, một số địa phương trong tỉnh đã tập trung các giải pháp khắc phục những.
Bất cập trong công tác phòng chống dịch, trong đó việc nghiêm túc triển khai, thực hiện các quy định.
Của Trung ương, Bộ Y tế và tỉnh, đổi mới cách thức tuyên truyền, tránh chung chung, không cụ thể.
Rõ ràng, người dân khó nắm bắt và thực hiện.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa ban hành hướng dẫn tạm thời các biện pháp phòng chống dịch.
Covid mười chín tại các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp.
Theo đó, người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19 F1 vẫn được đi làm nếu tiêm đủ vaccine.
Không có biểu hiện xét nghiệm lần một âm tính.
Theo đó, các cơ sở thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả trường hợp người lao động có biểu hiện.
Nghi ngờ mắc covid 19 như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Đối với xét nghiệm tầm soát định kỳ do các cơ sở sản xuất kinh doanh doanh nghiệp tự quyết định.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh và doanh nghiệp được tuyển dụng không hạn chế lao động ngoại tỉnh.
Trường hợp người đã được tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc người đã được điều trị khỏi covid mười chín.
Trong vòng 6 tháng, không phải cách ly y tế, thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe.
Các trường hợp chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Cơ sở sản xuất, doanh nghiệp đăng ký với trung tâm y tế các khu công nghiệp.
Trung tâm y tế huyện, thành phố trên địa bàn để thực hiện tiêm đủ mũi vaccine.
Đối với các trường hợp F, các cơ sở sản xuất doanh nghiệp phải bố trí một khu cách ly tạm thời.
Khi phát hiện có F, cơ sở sản xuất doanh nghiệp phải báo ngay cho trung tâm y tế.
Khu công nghiệp hoặc trung tâm y tế huyện thành phố trên địa bàn để tiến hành truy vết.
Và có biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Nếu F là người ngoại tỉnh thì đưa vào cơ sở thu dung điều trị covid mười chín của tỉnh.
Tòa nhà CT3 của công ty cổ phần phát triển Fuji Bắc Giang.
Cơ sở sản xuất doanh nghiệp có trách nhiệm đưa F không triệu chứng và mức độ nhẹ đi cách ly.
Điều trị các trường hợp F còn lại, trung tâm y tế khu công nghiệp có trách nhiệm bố trí xe chuyên dụng.
Để đưa f đi điều trị.
Nếu F là người trong tỉnh không có triệu chứng và mức độ nhẹ thì về địa phương nơi lưu trú cách ly.
Điều trị tự di chuyển bằng phương tiện cá nhân hoặc phương tiện do doanh nghiệp bố trí.
Trước khi về địa phương nơi lưu trú, người lao động phải ký cam kết với cơ sở sản xuất doanh nghiệp.
Về việc tuân thủ các điều kiện phòng chống dịch, tránh lây lan dịch bệnh trong quá trình di chuyển.
Các trường hợp F1 còn lại do doanh nghiệp bố trí nơi cách ly, theo dõi sức khỏe trong thời gian 5 ngày.
Và làm xét nghiệm ít nhất một lần vào ngày thứ năm, nếu âm tính thì được trở lại làm việc bình thường.